Liên quan đến công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa có quyết định phân bổ vaccine phòng COVID-19 gồm 1.382.400 liều vaccine Moderna.
Tính theo liều 0,25 ml do chính phủ Úc viện trợ cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Như vậy, cùng với đợt phân bổ ngày 14 tháng 4 vừa qua, tổng số liều vaccine Moderna phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Do Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ là trên 2,3 triệu liều.
Theo quyết định này, thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ 193.800 liều, tiếp đến là Hà Nội với 104.000 liều.
Các tỉnh thành phố khác như Thanh Hóa được phân bổ 51 liều, Nghệ An 48.600 liều, Bình Dương 28.200 liều.
Đồng Nai 44.400 liều, Bà Rịa Vũng Tàu 13.600 liều, Quảng Ninh 24.000 liều.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương yêu cầu các đơn vị tiếp nhận vaccine và tổ chức tiêm ngay số vaccine phòng COVID-19 được phân bổ.
Và báo cáo kết quả thực hiện về Cục Y tế Dự phòng, các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố theo phân vùng quản lý.
Vaccine Moderna phân bổ đợt này là rã đông lúc 23 h ngày 13 tháng 4 năm 2022, tiêm liều lượng 0,25 ml mỗi trẻ.
Trước đó, ngày 14 tháng 4, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng đã phân bổ 921.600 liều vaccine Moderna phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi do chính phủ Úc viện trợ.
Cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tính đến chiều 18 tháng 4, tổng số liều vaccine COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là.
Thông tin từ Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, theo thống kê hiện nay, toàn quốc có khoảng 11,8 triệu trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi thuộc đối tượng tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong số đó, có khoảng 8,2 triệu trẻ em chưa mắc COVID-19.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ được ngành y tế thực hiện từ nay cho đến cuối quý 2 năm.